Những chiếc vòi dài nhét vào miệng bò.
Để bơm nước vào.
Bình quân mỗi con bò như thế.
Được nhồi khoảng 40 đến 50 lít nước.
Và trọng lượng mỗi con bò như thế.
Sẽ tăng lên từ 10 đến 15 kg.
Như vậy, chủ cơ sở giết mổ.
Lại thêm 2 đến 3 triệu đồng.
Trên một con từ việc bơm nước.
Theo các chuyên gia, việc bơm nước vào bò.
Sẽ tạo điều kiện cho vi sinh vật phát triển.
Làm mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nguy hại hơn nếu nguồn nước bơm đó.
Bị ô nhiễm thì thịt có nguy cơ.
Nhiễm khuẩn tiêu chảy E. coli.
Hay các chất kim loại nặng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Bơm nước bò nó gần như diễn ra.
Rất là phổ biến.
Và cái việc kiểm tra.
Cũng gặp nhiều khó khăn.
Do cơ sở người ta cố tình.
Cái hành động này.
Qua công tác triển khai nắm tình hình.
Công an huyện Duy Xuyên đã tiến hành.
Kiểm tra cơ sở giết mổ của ông Lê Trung Cảnh.
Tại thời điểm kiểm tra.
Tổ công tác đã phát hiện các công nhân.
Ở cơ sở này đang tiến hành giết mổ bò.
Không tuân thủ các quy định giết mổ.
Như giết mổ ngay dưới sàn xi măng.
Gây mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công nhân không có đồ bảo hộ lao động.
Như quy định.
Và xả thải trực tiếp ra môi trường.
Gây hôi thối và ô nhiễm nguồn nước sông.
Tuy nhiên, điều đáng nói là.
Sau khi lấy nội tạng ra rửa qua.
Thì công nhân lại ngâm số nội tạng đó.
Vào một thùng chứa nước vôi.
Theo lý giải của nhiều người này.
Thì mục đích là để nội tạng.
Được trắng và giòn hơn.
Khi chế biến.
Cho nó tráng cái đó rồi. Một lần ngâm là bao nhiêu phút? Cỡ 15 đến 20 phút. Họ lấy con bò đó là họ đem tự họ lấy gì. Tại cơ sở giết mổ của ông Lê Trung Cảnh của xã Duy Thành, huyện Duy Xuyên thì lực lượng.
Sát môi trường tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ. Tại thời điểm giết mổ thì lực lượng công an.
Phát hiện tại cơ sở giết mổ có người trực tiếp giết mổ đang mổ một con bò dưới sàn và việc người trực tiếp là không đeo bảo hộ lao động, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Việc xả thải.
Giết mổ là ra sông.
Không đảm bảo môi trường.
Đối với người trực tiếp.
Làm nội tạng thì.
Dùng vôi bỏ vào xô.
Để làm cho trắng nội tạng.
Để bán ra thị trường.
Gây ảnh hưởng.
Sức khỏe đến người dân.
Được biết, quá trình bơm nước vào bò.
Và giết mổ bò mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như làm ô nhiễm môi trường nguồn nước sông.
Diễn ra trong thời gian dài.
Mà không chịu sự giám sát.
Của các cơ quan chức năng.
Điều này cho thấy lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ở cơ sở giết mổ tại Quảng Nam.
Chưa được quan tâm.
Và câu chuyện vừa rồi ở tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt quý vị